Thông tin về cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Trong 12 giờ vừa qua, sau khi vượt qua phía nam đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.
Bão số 16 di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và tiếp tục mạnh lên.
Hồi 7 giờ hôm nay ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 14, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh 25 km một giờ.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 109,3 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, sóng biển cao từ 8 đến 10 mét.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 6 đến 11 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 106 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ.
Đến 19 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,8 độ Vĩ Bắc, 106,4 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau.
sức gió mạnh nhất ở vùng biển đông trong hai mươi bốn giờ tới từ hai mươi đến hai mươi năm km một giờ
Một giật cấp 14, sóng biển cao từ 7 đến 9 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4.
Trong ngày và đêm mai 25 tháng 12, do ảnh hưởng của bão số 16, ở Nam Bộ có mưa to.
Từ đêm 25 tháng 12, ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa to đến rất to và có khả năng kéo dài từ hai.
từ đêm hai mươi sáu tháng mười hai mưa vừa mưa to có khả năng mở rộng ra bắc trung bộ và bắc bộ
Mưa vừa mưa to có khả năng mở rộng ra Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.